hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Huyện Đức Trọng sau 36 giờ tiêm vaccine covid mười chín là do bệnh lý nền.
cả hai ca bệnh trên đều tử vong sau ba mươi sáu giờ tiêm vaccine covid mười chín không có biểu hiện mẩn ngứa nổi mề đay khó thở sốt phản vệ ăn uống sinh hoạt bình thường không có biểu hiện phản ứng sau tiêm chủng trong hai mươi bốn giờ đầu
cả hai trường hợp tử vong đều mắc bệnh lý nền từ lâu như viêm phổi ung thư phổi suy tim độ ba bệnh tim thiếu máu cục bộ suy kiệt nhiễm trùng đường ruột tăng huyết áp giai đoạn ba đa thóa đường tiếp hai
Chủng trong 24 giờ đầu. Cả hai trường hợp tử vong đều mắc bệnh lý nền từ lâu như viêm phổi, ung thư phổi, suy tim độ 3, bệnh tim thiếu máu cục bộ, suy kiệt, nhiễm trùng đường ruột, tăng huyết áp giai đoạn 3, đái tháo đường típ 2.